Tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự hội nghị triển khai công tác kiểm sát năm 2000.
Do Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao tổ chức.
Cùng dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Tổng kết năm 2018, ngành kiểm sát đã hoàn thành đạt và vượt các chỉ tiêu cơ bản của Quốc hội giao.
Tỷ lệ truy tố đạt mức cao, giảm đáng kể các trường hợp viện kiểm sát truy tố nhưng tòa án tuyên không phạm tội.
Cũng như giảm các trường hợp oan sai thuộc trách nhiệm của Viện Kiểm sát.
Trách nhiệm công tố của kiểm sát viên tại phiên tòa tiếp tục được nâng lên.
Nhiều kiểm sát viên đã chủ động tham gia xét hỏi tranh tụng để làm rõ nội dung vụ án.
Đặc biệt là tại một số phiên tòa xét xử các vụ án lớn, được cử tri và nhân dân ghi nhận và đánh giá cao.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân biểu dương những cố gắng và thành tích của ngành kiểm sát nhân dân đã đạt được.
Cho rằng trong năm 2019 và những năm tới, dự báo tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật có chiều hướng gia tăng và phức tạp hơn.
Đặc biệt là tội phạm sử dụng công nghệ cao, các tranh chấp dân sự mang yếu tố quốc tế phát sinh ngày càng nhiều.
Cùng với đó, công cuộc phòng chống tham nhũng tiếp tục được đẩy mạnh.
Đảng, nhà nước và nhân dân đặt ra nhiều yêu cầu cao hơn đối với hiệu quả hoạt động của ngành kiểm sát.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị toàn ngành phải đổi mới mạnh mẽ và toàn diện hơn nữa, tập trung thực hiện tốt các nhiệm vụ trọng tâm đã được đặt ra.
Ngành kiểm sát nhân dân cần chủ động đề ra giải pháp nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác kiểm sát hoạt động tư pháp.
Bảo đảm mọi tội phạm đều phải được phát hiện, xử lý kịp thời, nghiêm minh.
Tăng cường vai trò trách nhiệm của Viện Kiểm sát các cấp trong quá trình xét xử các vụ án, vụ việc dân sự, hành chính, kinh doanh, thương mại.
Kịp thời phát hiện, chấn chỉnh và yêu cầu xử lý nghiêm các vi phạm trong hoạt động điều tra, truy tố, xét xử và thi hành án.
Nhằm bảo đảm các hoạt động tư pháp tuân thủ đúng quy định của pháp luật.
Tiếp tục chủ động phối hợp đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử kịp thời, nghiêm minh các vụ án tham nhũng.
Những vụ án kinh tế đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp mà dư luận xã hội rất quan tâm.
Tích cực đề xuất và triển khai các biện pháp nhằm thu hồi tài sản trong các vụ án tham nhũng.
Chủ tịch Quốc hội cũng lưu ý, ngành cần chủ động phối hợp với Tòa án Nhân dân tối cao, Bộ Công an, Bộ Tư pháp và các cơ quan hữu quan.
Để phát hiện những khó khăn vướng mắc và theo thẩm quyền kịp thời hướng dẫn áp dụng thống nhất các đạo luật về tư pháp.
Nhất là bộ luật hình sự, bộ luật tố tụng hình sự, luật tổ chức cơ quan điều tra hình sự, tăng cường hợp tác quốc tế trong lĩnh vực tư pháp.
Tập trung xây dựng tổ chức ngành kiểm sát thực sự trong sạch vững mạnh, đáp ứng yêu cầu bảo vệ pháp luật trong tình hình mới.